Tính đến 18 giờ hôm nay mùng 4 tháng 8, Việt Nam đã ghi nhận thêm 18 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 16 ca tại Đà Nẵng, 1 ca tại Đồng Nai, 1 ca về từ Guinea Xích Đạo.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày bốn tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 18 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 16 ca tại Đà Nẵng, một ca tại Đồng Nai có liên quan đến Bệnh viện Đà Nẵng.
Và một ca từ Guinea Xích Đạo sau khi xét nghiệm lần hai.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 670 ca.
Bệnh nhân thứ 8 tử vong là bệnh nhân 496, bệnh nhân nam 65 tuổi, quê ở Hòa Vang, Đà Nẵng.
Có tiền sử suy thận mãn tính giai đoạn cuối, thận nhân tạo chu kỳ, nhiễm khuẩn huyết.
Chẩn đoán tử vong, suy thận mạn giai đoạn cuối, nhiễm trùng huyết, suy tim cấp và mắc COVID-19.
Trong 670 ca mắc, đã có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Nâng tổng số ca điều trị khỏi lên 378 ca, số ca còn đang điều trị là 284 ca, số ca tử vong là 8 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 133.279 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 1.258 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 20.427 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 111.594 người.